Cơ quan chức năng Hải Dương đang khẩn trương tìm kiếm nữ giáo viên mầm non đưa hai con ra bờ sông rồi mất tích.
Ngày 9 tháng 5, Công an huyện Cẩm Giang, Hải Dương đang phối hợp với cơ quan chức năng khẩn trương tìm kiếm ba mẹ con mất tích khi ra bờ sông. Thông
ngày chín tháng năm công an huyện cẩm giang hải dương đang phối hợp với cơ quan chức năng khẩn trương tìm kiếm ba mẹ con mất tích khi ra bờ sông
ngày chín tháng năm công an huyện cẩm giang đang phối hợp với cơ quan chức năng khẩn trương tìm kiếm ba mẹ con mất tích khi ra bờ sông
ngày chín tháng năm công an huyện cẩm giang đang phối hợp với cơ quan chức năng khẩn trương tìm kiếm ba mẹ con